hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trên 65 tuổi có bệnh nền chưa tiêm vaccine COVID-19. Chào mừng quý vị và các bạn đến với bản tin COVID-19 trên kênh Báo Sức khỏe Đời Sống.
Nơi cập nhật thường xuyên các tin tức liên quan đến đại dịch do chủng virus corona gây ra tại Việt Nam cũng như trên thế giới.
Chúng tôi rất vui được đồng hành cùng quý vị trong ngày cuối tuần hôm nay.
Vừa rồi là những tin chính có trong bản tin ngày hôm nay.
Và để mở đầu, mời quý vị đến với số liệu ca mắc mới tối ngày 3 tháng 4.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Ngày 3 tháng 4 năm 2024.
Về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Thông tin số ca mắc mới.
Tính từ 16 h ngày 2 tháng 4 đến 16 h ngày 3 tháng
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Ghi nhận 50.730 ca nhiễm mới, trong đó không ca nhập cảnh.

giảm 14.886 ca so với ngày trước đó.
Tại 61 tỉnh thành phố, có 27.307 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 6.304, Yên Bái 2.604, Nghệ An 2.500.

2522, Bắc.
quảng ninh hai năm trăm hai mươi hai

Lào Cai hai ba mươi bốn.
Thái Bình một bảy trăm hai mươi năm.
Vĩnh Phúc 1.592.
Tuyên Quang một bốn trăm linh.
Lạng Sơn một ba trăm linh.
Quảng Bình một hai trăm tám.
Bắc Cạn một bốn trăm tám mươi.
112, Thái Nguyên chín trăm.
Hà Giang.
968, Hà Nam 957.

948, Bình Định 929.
cao bằng bảy trăm tám mươi chín
Lâm Đồng bảy trăm.
vĩnh long bảy trăm năm mươi tám
hải dương bảy trăm năm mươi bốn
754, Bắc Ninh 735.
Hưng Yên bảy trăm.
Hà Tĩnh 688.
bình phước sáu trăm bảy mươi bốn
Tây Ninh 669.
Hòa Bình 591.
bình dương năm trăm tám mươi chín
Lai Châu năm trăm linh.
Cà Mau năm trăm linh.
quảng trị năm trăm sáu mươi hai

555, Ninh Bình 520.
bến tre năm trăm mười chín
điện biên bốn trăm sáu mươi bảy
Quảng Ngãi bốn trăm.
Bà Rịa Vũng Tàu 454.
Đắk Nông.
đà nẵng bốn trăm mười chín
thanh hóa bốn trăm linh chín
Nam Định ba trăm sáu mươi.

362, Hồ Chí Minh 347.
quảng nam năm trăm hai mươi một
Hai mươi một, Hải Phòng.
247, Trà Vinh hai trăm linh.
229, Khánh Hòa.
194, An Giang 136.
Bình Thuận 135.
Bạc Liêu 117.
Cần Thơ 46.
Kiên Giang 44.
Đồng Nai 37.
Đồng Tháp mười chín.
Ninh Thuận 9.
Hậu Giang chín.
Tiền Giang ba.
đắk lắc hai
ngày ba tháng bốn năm hai nghìn hai mươi hai sở y tế thái bình đăng ký bổ sung bốn mươi ca và sở y tế bắc giang đăng ký bổ sung mười một ba trăm mười sáu ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín sau khi ra soát bổ sung đầy đủ thông tin

Thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi ra soát bổ sung đầy đủ thông tin.
các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó đắk lắc giảm ba chín trăm chín mươi bảy hà nội giảm một một trăm mười chín hà giang giảm một bốn mươi tám

các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó quảng ninh tăng một trăm bốn mươi bốn bình định tăng chín mươi năm bắc giang tăng một bốn mươi tám

trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong bảy ngày qua bảy mươi năm ba trăm mười chín ca một ngày

tình hình dịch bệnh covid mười chín tại việt nam

từ đầu dịch đến nay việt nam có chín tám trăm mười tám ba trăm hai mươi tám ca nhiễm đứng thứ mười hai trên hai trăm hai mươi bảy quốc gia và vùng lãnh thổ
Ca nhiễm, đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 110 trên 227 quốc gia vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 99.311 ca nhiễm.
Đợt dịch 4 từ 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước 9.810.500.
Trong đó 7 785 145 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.496.200.
hà nội một bốn trăm chín mươi sáu hai trăm bốn mươi ba tp hcm năm trăm chín mươi sáu bốn trăm linh ba nghệ an bốn trăm linh sáu trăm linh bảy bình dương ba trăm tám mươi bảy tám trăm tám mươi năm hải dương ba trăm bảy mươi bốn một trăm mười năm
887 885, Hải Dương 374 115. Tình hình điều trị COVID-19, số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 74.608 ca, tổng số ca điều trị khỏi 7 700.
Số bệnh nhân nặng điều trị 1.973 ca. Trong đó thở oxy qua mặt nạ 1.460 ca, thở oxy dòng cao HFNC 222.
28 ca, thở máy không xâm lấn 61 ca, thở máy xâm lấn 209 ca, ECMO 15 ca.
Số bệnh nhân tử vong từ 17 h 30 ngày 2 tháng 4 đến 17 h 30 ngày 3 tháng 4, ghi nhận 37 ca tử vong.
Tại Kiên Giang 4, Bạc Liêu 3, Quảng Ninh 3, Bến Tre 2, Bình Dương 2, Hà Nội.
2, Hà Tĩnh 2, Khánh Hòa 2, Lâm Đồng 2, Phú Yên 2, Sóc Trăng 2, Bắc Ninh 1, Bình Định 1, Bình Phước 1, Bình Thuận 1, Cần Thơ 1, Cao Bằng 1, Đồng Nai 1, Hải Dương 1, Phú Thọ 1, Thái Nguyên 1, Vĩnh Long 1.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 42 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay 42.600 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm.
tổng số ca tử vong xếp từ hai mươi bốn trên hai mươi bốn
Trên 227 vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 trên 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN.
Thưa quý vị, tình hình dịch bệnh tại Trung Quốc đã ghi nhận diễn biến mới.
Theo công bố từ nước này, số ca mắc mới trong 24 giờ vì COVID-19 đã tăng vọt hơn 13.000 ca.
Trong đó có 1.455 ca có triệu chứng và 11.691 ca không có triệu chứng.
Trung Quốc đại lục không ghi nhận bất cứ ca tử vong nào.
Sáng ngày 3 tháng 4, Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc công bố báo cáo tình hình dịch bệnh tại nước này, cho biết ngày 2 tháng 4, Trung Quốc đại lục có 13.146 ca mắc COVID-19 mới, mức cao nhất kể từ đỉnh dịch COVID-19 đầu tiên cách đây 2 năm.
Theo báo cáo trên, làn sóng dịch bệnh hiện nay do sự lây lan nhanh chóng của biến thể Omicron.
Đã xuất hiện tại hàng chục tỉnh thành.
Trong số ca mắc mới ghi nhận được, có 1.455 ca có triệu chứng, 11.691 ca không triệu chứng.
Trung Quốc đại lục không ghi nhận bất cứ ca tử vong nào.
Hiện tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp tại Trung Quốc, thành phố Thượng Hải của nước này trong một tháng qua đối mặt với đợt bùng phát dịch COVID-19 lớn nhất từ trước tới nay.
Tuần này, chính quyền sở tại áp lệnh phong tỏa gần như toàn thành phố trong bối cảnh số ca mắc mới COVID-19 tiếp tục tăng để tiến hành xét nghiệm trên diện rộng.
Truy vết các ca mắc covid mười chín.
Hiện tình hình có chiều hướng thuyên giảm, nhưng chính quyền thành phố kêu gọi người dân kiên nhẫn tiếp tục tuân thủ các biện pháp phòng dịch nghiêm ngặt.
Mặc dù số ca mắc trong ngày tăng cao hơn 13.000, nhưng việc Trung Quốc không ghi nhận thêm ca tử vong nào kể từ 2 ca đã công bố vào giai đoạn đầu của đợt dịch mới nhất giữa tháng 3 năm nay.
Chứng tỏ phương pháp phòng chống dịch mà chính quyền nước này theo đuổi vẫn có hiệu quả đáng kể.
Như chúng tôi đã đưa tin, Thượng Hải là một trong những nơi.
Bùng dịch mạnh nhất trong đợt dịch lần thứ 5 tại Trung Quốc.
Thành phố lớn nhất đất nước tỷ dân đã phải ra lệnh phong tỏa khẩn cấp gần như toàn thành phố để tiến hành công tác kiểm soát dịch.
Mới đây, theo Tân Hoa Xã, thành phố Thượng Hải sẽ tiến hành xét nghiệm nhanh COVID-19 cả thành phố trong ngày 3 tháng 4.
Và xét nghiệm axit nucleic ngày 4 tháng 4 trong nỗ lực ngăn chặn sự tái bùng phát dịch COVID-19 gần đây.
Wu Qianju, một quan chức Ủy ban Y tế thành phố Thượng Hải cho biết.
Các biện pháp này nhằm loại bỏ hoàn toàn các nguy cơ tiềm ẩn, cắt đứt chuỗi lây truyền, hạn chế sự lây lan của virus.
Và đạt được mục tiêu không Covid, zero Covid càng sớm càng tốt.
Ngày 2 tháng 4, Thượng Hải đã phát hiện 438 ca COVID-19 lây nhiễm tại địa phương.
Và 7.788 ca không có triệu chứng vào ngày mà Trung Quốc đại lục ghi nhận 13.146 ca mắc COVID-19 mới.
Tính cả các quốc gia không triệu chứng, mức cao nhất kể từ đỉnh dịch COVID-19 đầu tiên cách đây 2 năm.
Song song với những biện pháp phong tỏa tạm thời.
và xét nghiệm diện rộng, giới chức và các nhà cung cấp ở Thượng Hải đang chạy đua với thời gian.
Để đảm bảo việc cung cấp nhu yếu phẩm hàng ngày kịp thời cho người dân ở thành phố hơn 24 triệu dân này.
Các nhà kho tạm được lập để tăng lượng dự trữ rau xanh.
Các nhà kho hiện tại cũng mở rộng tối đa để cung cấp hàng hóa nhanh chóng.
Giới chức địa phương cấp xác nhận cho các công ty vận chuyển để đưa hàng kịp thời đến những khu vực đang thuộc diện phong tỏa.
Trong khi đó, trưởng đặc khu hành chính Hồng Kông Trung Quốc, bà Lâm Trịnh Nguyệt Nga ngày 2 tháng 4.
Đã mời tất cả người dân sống ở Hồng Kông làm xét nghiệm nhanh COVID-19 trong giai đoạn 3 ngày từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 4.
Phát biểu họp báo, bà cho biết cuộc xét nghiệm dựa trên tinh thần tự nguyện này không phải là sự thay thế.
Cho kế hoạch trước đó về xét nghiệm toàn thành phố, mà là nhằm đánh giá tình hình lây nhiễm dịch.
Và xác định thời điểm tốt nhất cho xét nghiệm diện rộng.
Cũng từ ngày 2 tháng 4, chính quyền Hồng Kông bắt đầu phân phát các túi hỗ trợ phòng dịch.
Trong đó mỗi túi có 20 kit xét nghiệm nhanh đến các hộ gia đình.
Bà Lâm Trịnh Nguyệt Nga kêu gọi mọi người làm xét nghiệm nhanh và báo cáo kết quả trong vòng 24 giờ nếu dương tính.
Ngày 2 tháng 4, Hồng Kông ghi nhận 2.286 ca mới thông qua xét nghiệm axit nucleic và 2.189 ca khác qua tự xét nghiệm nhanh.
Thưa quý vị, nhắc đến châu Phi, dường như đa số mọi.
Người đều cho rằng đây là một quốc gia đói nghèo lạc hậu và do đó sẽ không thể trụ vững trước COVID-19.
Thế nhưng thực tế cho thấy tỷ lệ qua đời vì virus corona tại lục địa này rất thấp.
Vậy nguyên nhân do đâu? Mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu với chúng tôi.
Khi đại dịch COVID-19 mới hoành hành, giới chuyên gia đã nhận định rằng nhiều khả năng châu Phi sẽ chịu tác động nặng nề của dịch bệnh.
Song thực tế dường như không giống như vậy, bởi nhiều nước có thu nhập cao hơn.
Có sự chuẩn bị tốt hơn lại chịu ảnh hưởng lớn hơn các nước phương Tây và Trung Phi.
Đơn cử như tại Sierra Leone, cuộc sống tại quốc gia Tây Phi này có vẻ không xáo trộn nhiều do dịch COVID-19.
Mà người dân cũng không tỏ ra lo ngại trước virus corona.
Tính đến nay, quốc gia với 8 triệu dân nằm trên bờ biển Tây Phi này mới ghi nhận 7.674 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 125 ca tử vong.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, trong những tháng đầu tiên xảy ra đại dịch COVID-19.
Đã từng có lo ngại cho rằng virus SARS-CoV-2 có thể lây lan mạnh tại châu Phi.
Đánh sập các nước có hệ thống y tế yếu kém như Sierra Leone, nơi chỉ có 3 bác sĩ trên 100.000 người dân.
Thế nhưng điều đó đã không xảy ra.
Làn sóng lây nhiễm đầu tiên của dịch bệnh tác động không đáng kể đến quốc gia Tây Phi này.
Trái ngược hẳn với tình hình ở Nam Phi, đặc biệt là số ca tử vong.
Do đó, nguyên nhân khiến tỷ lệ tử vong do mắc COVID-19 tại châu Phi thấp đã trở thành cuộc tranh luận trong giới chuyên gia.
Một số chuyên gia cho rằng một trong những lý do đưa đến điều này là do dân số trẻ tại châu Phi.
Khi độ tuổi trung bình tại đây chỉ là 19, thấp hơn nhiều so với châu Âu 43 hay tại Mỹ 38.
Điều này có nghĩa người trẻ ít khi mắc các bệnh lý nền như những người cao tuổi.
Trong khi đó, hầu hết những người trẻ tuổi khi nhiễm SARS-CoV-2 thường không có triệu chứng.
Kéo theo số ca mắc tại châu lục tương đối thấp.
Bên cạnh đó còn có một số giả thuyết như nhiệt độ tại châu Phi cao.
Hay do người dân chủ yếu sinh hoạt ngoài trời cũng phần nào hạn chế sự lây lan của dịch bệnh.
Cũng có khả năng việc lây nhiễm các mầm bệnh, trong đó có virus corona.
Hay sốt Lassa và Ebola đã giúp người dân châu lục này có sự bảo vệ hiệu quả.
Trước sự tấn công của virus SARS-CoV-2.
Tuy nhiên, trên thực tế, kể từ khi dịch bệnh tàn phá khu vực Nam Á và Đông Nam Á năm 2021.
Những giả thuyết này xem ra khó chấp nhận hơn bởi dân số Ấn Độ tương đối trẻ.
Với độ tuổi trung bình chỉ là 28 và nhiệt độ nước này cũng tương đối cao.
Vì vậy, giới chuyên gia đang tính tới khả năng nhiều trường hợp mắc COVID-19.
Không được ghi nhận do ít trường hợp xét nghiệm.
Một dự án nghiên cứu tại Đại học Angela ở Sierra Leone đã phát hiện khoảng 78% dân số.
Có kháng thể với virus SARS-CoV-2. Song nước này chỉ thông báo 125 trường hợp tử vong.
Do mắc COVID-19 kể từ khi đại dịch bắt đầu bùng phát.
Hầu hết những người tử vong tại gia đình do không thể đến bệnh viện hay cơ sở y tế.
Hoặc được người thân đưa về nhà để mất.
Chưa kể nhiều trường hợp tử vong chưa bao giờ được báo với chính quyền.
Tuy nhiên, nhiều nhà khoa học lại không đồng ý quan điểm trên.
Tiến sĩ Teno Bande, người đứng đầu cơ quan ứng phó khẩn cấp.
COVID-19 của WHO tại châu Phi cho biết, chưa chứng kiến những vụ chôn cất lớn ở châu Phi.
Do đó, tỷ lệ tử vong do mắc COVID-19 thấp ở châu Phi vẫn đang là đề tài tranh luận của giới chuyên gia.
Chúng tôi xin chuyển sang các tin tức trong nước đáng chú ý.
Thưa quý vị, trong bối cảnh Covid-19 đã hạ nhiệt tại Việt Nam, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Tính đến nay, 62 địa phương trên cả nước đã dạy học trực tiếp ở hầu hết các cơ sở giáo dục.
Chỉ còn duy nhất Hà Nội là chưa cho trẻ mầm non và tiểu học đến trường học trực tiếp.
Hiện nhiều trường tiểu học và trung học cơ sở tại Hà Nội cho biết.
Được Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội yêu cầu khẩn trương tổ chức lấy ý kiến phụ huynh về việc.
Cho trẻ quay lại trường học trực tiếp. Thời gian lấy ý kiến phụ huynh từ ngày 2 đến ngày 3 tháng 4.
Kết quả ban đầu cho thấy có đến 2/3 số phụ huynh đồng ý cho con được đi học trực tiếp tại trường.
Có trường phụ huynh đồng ý lên tới gần 95%.
Con số đồng thuận của phụ huynh là minh chứng cho việc phụ huynh có con trong độ tuổi này.
Thường mong mỏi trong một ngày gần nhất, con em họ được đến trường học trực tiếp khi.
Hai tháng nữa kết thúc năm học.
Trên một số diễn đàn của cha mẹ học sinh, hầu hết các phụ huynh học sinh mong muốn.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội sớm có quyết định cho học sinh đi học trở lại.
Kể cả đối với khối lớp mầm non.
Vậy ngành giáo dục thủ đô còn chần chờ gì nữa khi lễ hội phố đi bộ?
Khu vui chơi, hàng quán, hàng không đón khách quốc tế đã mở mà cổng trường học vẫn cửa đóng then cài.
Mới đây, Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chử Xuân Dũng vừa ký ban hành kế hoạch khắc phục hạn chế, khuyết điểm trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đáng chú ý liên quan vấn đề giáo dục, lãnh đạo UBND tp Hà Nội yêu cầu tiếp tục triển khai các biện pháp.
Đảm bảo công tác phòng chống dịch tại cơ sở giáo dục đào tạo khi học sinh sinh viên học trực tiếp.
Lãnh đạo Ubnd tp Hà Nội nêu rõ, căn cứ tình hình dịch bệnh để tổ chức hình thức dạy học cho phù hợp.
Không để học sinh sinh viên học trực tuyến kéo dài, thường xuyên kiểm tra, đánh giá.
Hiểu rõ tác động tiêu cực của việc học trực tuyến, đặc biệt đối với trẻ nhỏ để có giải pháp kịp thời.
Cho biết ở bậc mầm non, ngoài Hà Nội chưa cho trẻ mầm non quay lại trường, 62 địa phương khác dạy học trực tiếp ở hầu hết các cơ sở giáo dục.
Bốn tỉnh cho dừng một huyện hoặc thành phố do dịch bệnh tăng, bao gồm Cao Bằng, thành phố Cao Bằng, Lào Cai, cấp 3 4 dừng cho trẻ đến trường.
Lâm Đồng, thành phố Đà Lạt, Bảo Lộc, Đạ Tẻ, Cát Tiên, Lạc Dương, Đắk Lắc, thành phố Buôn Mê Thuột.
Ở tiểu học, đến thời điểm này có 61 trên 63 tỉnh thành phố tổ chức học trực tiếp.
Chỉ còn hai địa phương Hà Nội, Vĩnh Phúc hiện học sinh tiểu học ở nhà.
Riêng huyện Vĩnh Yên, Vĩnh Phúc, học sinh đi học từ ngày 4 tháng 4.
Ba tỉnh cho dừng một huyện hoặc thành phố gồm Cao Bằng, thành phố Cao Bằng, Đắk Lắk, thành phố Buôn Mê Thuột, Lâm Đồng, thành phố Đà Lạt.
Ở bậc trung học cơ sở, đến nay 63 trên 63 tỉnh thành phố tổ chức học trực tiếp.
Riêng Hà Nội, khối 6 học sinh chưa đi học trực tiếp hoặc chuyển sang học trực tuyến.
Năm tỉnh thành phố chuyển trạng thái tổ chức dạy trực tuyến một huyện hoặc thành phố.
Gồm Cao Bằng, thành phố Cao Bằng, Đắk Lắk, thành phố Buôn Mê Thuột, Hà Nam khối lớp 6, thành phố Hà Nội khối lớp 6, Lâm Đồng, thành phố Đà Lạt khối lớp 6.
Bậc trung học phổ thông, tất cả các địa phương đều dạy học trực tiếp ở hầu hết các cơ sở giáo dục.
Nhất là học sinh lớp 12 để chuẩn bị kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2022 sắp tới.
Thưa quý vị và các bạn, việc xử lý rác thải y tế, đặc biệt là rác thải liên quan đến virus COVID-19 dễ lây lan qua đường tiếp xúc, đã trở
Trở thành một vấn đề nhức nhối tại Hà Nội.
Mới đây, UBND thành phố có văn bản gửi các đơn vị liên quan về việc tăng cường quản lý chất thải đối với các trường hợp mắc COVID-19 quản lý tại nhà.
Cụ thể, Hà Nội sẽ kiểm tra xử lý các trường hợp mắc COVID-19 điều trị tại nhà, không phân loại và lưu giữ chất thải phát sinh theo quy định.
Trong công văn, UBND tp Hà Nội yêu cầu căn cứ hồ sơ về giá dịch vụ về công tác phân loại, thu gom, vận chuyển và xử lý chất thải.
Có nguy cơ lây nhiễm SARS-CoV-2 của công ty.
Trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường đô thị Hà Nội. Yêu cầu Sở Tài chính khẩn trương phối hợp với các sở ngành liên quan.
Xem xét thẩm duyệt giá dịch vụ để công tác phân loại, thu gom, vận chuyển và xử lý chất thải có nguy cơ lây nhiễm SARS-CoV-2.
Theo chỉ thị của Ủy ban nhân dân thành phố, báo cáo trong tháng 4 năm 2022.
Sở Tài nguyên và Môi trường chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan kiểm tra giám sát việc thu gom, vận chuyển.
Và xử lý chất thải lây nhiễm đối với các đơn vị có cơ sở xử lý chất thải nguy hại, có chức năng xử lý chất thải y tế lây nhiễm trên địa bàn thành phố.
Phối hợp với Sở Y tế và các cơ quan liên quan nắm bắt, cập nhật diễn biến dịch bệnh và các kịch bản phòng chống dịch bệnh.
Để kịp thời điều chỉnh phương pháp phân loại, thu gom, vận chuyển và xử lý chất thải lây nhiễm phù hợp với thực tế diễn biến dịch bệnh.
Sở Thông tin và Truyền thông tăng cường tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng bằng nhiều hình thức khác nhau.
Để người dân nắm bắt, thực hiện các hướng dẫn về việc phân loại thu gom, lưu giữ chất thải lây nhiễm.
Ubnd tp Hà Nội giao Ubnd các quận, huyện, thị xã tăng cường các biện pháp hướng dẫn, tuyên truyền, phổ biến.
Các quy định về thu gom, phân loại chất thải, khử khuẩn cho người dân, chỉ đạo việc thực hiện thu gom, vận chuyển.
Và tổng hợp thông tin số lượng chất thải phát sinh, báo cáo Sở Tài nguyên và Môi trường, Sở Y tế để xem xét.
Chủ động điều tiết hoạt động thu gom, vận chuyển tại địa phương.
Chỉ đạo các xã phường thị trấn, các đội phòng dịch cơ động tăng cường giả soát, kịp thời nắm bắt các trường hợp.
Mắc covid mười chín trên địa bàn để không tồn đọng chất thải có nguy cơ lây nhiễm trong dân cư, tránh lây lan dịch bệnh.
Trong cộng đồng, gây bức xúc dân sinh, tổ chức việc phân loại, thu gom, vận chuyển và xử lý chất thải lây nhiễm.
Trên địa bàn theo đúng với quy định.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường đô thị Hà Nội chỉ đạo các đơn vị thực hiện nghiêm túc.
Kịp thời việc thu gom, vận chuyển, xử lý chất thải nguy hại, lây nhiễm, không để tồn đọng chất thải có nguy cơ lây nhiễm.
Trong khu dân cư, thực hiện đúng quy định tại giấy phép đã được Bộ Tài nguyên và Môi trường cấp, phối hợp.
Ủy ban nhân dân quận huyện thị xã trong việc giám sát để kịp thời báo cáo Ủy ban nhân dân quận huyện thị xã kiểm tra.
Xử lý các trường hợp không phân loại và lưu giữ chất thải phát sinh theo quy định.
Thưa quý vị, liên quan đến công tác tiêm chủng và phòng chống dịch bệnh tập trung vào nhóm đối tượng nguy cơ cao.
Sau chiến dịch đi từng ngõ gõ từng nhà ra từng đối tượng, thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp cận 4.299 người cao tuổi.
Chưa tiêm phòng vaccine covid mười chín.
Ban chỉ đạo các phường xã vận động thuyết phục.
Và đã tiêm cho 1.261 người.
Như vậy, tại tp hcm vẫn còn hơn 3.000 người trên 65 tuổi có bệnh nền.
Nhưng chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Theo Sở Y tế tp hcm, trước đó từ ngày 8 tháng 3 đến ngày 31 tháng 3.
Tp hcm đã triển khai đợt cao điểm chiến dịch bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ.
Nhằm tập trung nguồn lực, chủ động chăm sóc người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Người trên 65 tuổi kèm bệnh nền, góp phần giảm thấp hơn nữa tỷ lệ tử vong do COVID-19.
Trọng tâm của đợt cao điểm lần này cập nhật danh sách người thuộc nhóm nguy cơ cao để can thiệp hỗ trợ.
Kết quả phát hiện thêm 164.053 người sinh sống trên địa bàn thành phố thuộc nhóm nguy cơ cao.
Cần được chăm sóc và quản lý.
Tính từ lúc triển khai chiến dịch đến nay, từ ngày 8 tháng 12 năm 2021 đến ngày 31 tháng 3 năm 2022.
Thành phố phát hiện 440.497 người thuộc nhóm nguy cơ cao và đã lập danh sách chăm sóc quản lý.
Trong đó đã xét nghiệm cho 344.907 người nguy cơ cao.
Và phát hiện 5.953 trường hợp dương tính với COVID-19.
Qua đó, 48% người thuộc nhóm nguy cơ cao được cấp phát thuốc từ chương trình sử dụng thuốc Monopiravir.
Có kiểm soát tại cộng đồng cho người mắc COVID-19 có triệu chứng nhẹ.
Các trường hợp còn lại đã được bác sĩ kê đơn mua thuốc kháng virus tại các nhà thuốc.
Tính đến thời điểm hiện nay đã có 5.287 người thuộc nhóm nguy cơ cao mắc COVID-19 đã khỏi bệnh.
Hiện có 570 người đang cách ly điều trị, 96 trường hợp đang điều trị tại các bệnh viện.
Ngoài ra, Sở Thông tin Truyền thông đã hỗ trợ ngành y tế chuyển đổi số công tác quản lý người thuộc nhóm nguy cơ.
Ban chỉ đạo thành phố yêu cầu ban chỉ đạo phòng chống dịch quận huyện cần quan tâm.
Triển khai hiệu quả việc nhập liệu và thường xuyên cập nhật dữ liệu về danh sách người thuộc nhóm nguy cơ cao trên địa bàn.
Thưa quý vị, theo tinh thần mở cửa hoàn toàn Việt Nam, Bộ Y tế đã tiến hành đưa hộ chiếu vaccine vào sử dụng thực tế.
Theo Trung tâm Dữ liệu Y tế, Cục Công nghệ Thông tin Bộ Y tế.
Từ 30 tháng 3 đến nay, Bộ đã thực hiện cấp hộ chiếu vaccine COVID-19 cho hơn 1.000 người đã tiêm tại Bệnh viện Bạch Mai.
Trong tuần tới sẽ thực hiện cấp hộ chiếu vaccine rộng rãi cho người dân.
Hộ chiếu vaccine bản chất là chứng nhận tiêm vaccine điện tử.
Trên chứng nhận này thể hiện 11 thông tin của người tiêm chủng, gồm họ và tên, ngày tháng năm sinh, quốc tịch.
Bệnh dịch mà chứng nhận nhắm tới COVID-19, số mũi tiêm đã nhận, ngày tiêm, liều số, loại vaccine.
Nhà cung cấp hoặc sản xuất vaccine, mã số của chứng nhận.
Theo ông Nguyễn Bá Hùng.
Phó Giám đốc Trung tâm Dữ liệu Y tế, với việc cấp hộ chiếu vaccine điện tử.
Mỗi người dân sẽ có mã QR giống như mã QR trên ứng dụng PC COVID hiện nay.
Chỉ khác là chúng ta sử dụng các tiêu chuẩn của Tổ chức Y tế Thế giới và Liên minh châu Âu.
Nên có thể xác minh thông tin lẫn nhau.
Hộ chiếu vaccine sẽ được cập nhật trên ứng dụng sổ sức khỏe điện tử PC Covid.
Hoặc trang tra cứu của Bộ Y tế, dự kiến công bố vào tuần tới.
Hộ chiếu vaccine về mặt kỹ thuật có thời hạn 12 tháng.
Hết thời hạn trên, hệ thống sẽ tự động tạo mã QR mới.
Riêng trường hợp mất giấy xác nhận tiêm chủng nhưng trên hệ thống đã được cập nhật thông tin.
Thì không ảnh hưởng gì đến việc cấp hộ chiếu vaccine.
Với những người không sử dụng hoặc không có khả năng sử dụng điện thoại thông minh.
Bộ Y tế đang phối hợp với các đơn vị xây dựng trang thông tin.
Cho phép người dân tra cứu hộ chiếu vaccine và sẽ công bố trong tuần tới.
Người dân có thể in ra giấy để sử dụng.
Ngoài ra, với các trường hợp đã tiêm 3 mũi vaccine covid mười chín.
Đã được cập nhật đầy đủ trên hệ thống tiêm chủng quốc gia.
Nhưng do hai cơ sở tiêm chủng khác nhau.
Các cơ sở tiêm chủng sẽ có trách nhiệm ký giấy chứng nhận các mũi tiêm do cơ sở thực hiện tiêm.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế sẽ thực hiện ký số tập trung gộp các mũi tiêm.
Và người dân sẽ nhận được mã QR hộ chiếu vaccine.
Vâng thưa quý vị, hộ chiếu vaccine ra đời mang đến rất nhiều lợi ích.
Như là giúp các cơ quan y tế kiểm soát tốt, dễ dàng hơn tình hình sức khỏe của mỗi người.
Để người dân biết rõ được sức khỏe của mình, hỗ trợ các quốc gia mở cửa đón khách quốc tế.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao từng nói, hộ chiếu vaccine hay giấy chứng nhận sức khỏe điện tử.
Được xem là giải pháp khả thi nhằm từng bước mở cửa nền kinh tế.
Đến nay đã có 17 quốc gia công nhận hộ chiếu này của Việt Nam.
Hứa hẹn một thời kỳ sống chung với COVID-19 an toàn và phát triển hơn trong tương lai.
Vâng, đến đây thì cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi bản tin COVID-19.
Của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Báo Sức khỏe và Đời sống sẽ liên tục thông tin đến quý vị và các bạn.
Những thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19 trong các bản tin trong ngày.